Đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh chủ trì phối hợp với phòng trinh sát phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng.
Và công an xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh vừa bắt giữ ba đối tượng tổ chức môi giới cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tại khu vực mốc 756 xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Sầm Văn Thuần.
Trú tại xã Tri Phương, huyện Trùng Khánh, có hành vi tổ chức môi giới cho ba người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua khai thác nhanh, ba công dân Trung Quốc khai nhận mục đích nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để tìm việc làm.
Qua đấu tranh, đối tượng Thuần khai nhận được Nông Văn Vũ cùng ở xã Tri Phương thuê đón ba người Trung Quốc với số tiền công là 12 triệu đồng một người.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh thụ lý theo quy định.